Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp Hồ Chí Minh cho biết hiện đang bắt giữ hai đối tượng.
Bành Nghiệp Trường sinh năm 1992 và Nguyễn Văn Đạt sinh năm 1997 về tội cướp tài sản.
Do không có tiền chơi game, Đạt và Trường hẹn gặp nhau tại một tiệm internet trên đường Lê Đức Thọ.
Quận Gò Vấp, tp Hcm để bàn kế hoạch đi cướp tài sản, bán lấy tiền chia nhau.
Tới ngày 25 tháng 9, hai đối tượng đi bộ trên đường thì phát hiện ông Lý Vĩnh Phát, sinh năm 1900.
Hành nghề xe ôm nên thuê ông Phát chở đi.
Chúng cố tình dẫn ông Phát đi lòng vòng tới gần cầu Đôi, phường Thạnh Lộc, quận 12.
Thì hai đối tượng yêu cầu dừng xe, cùng lúc Đạt cầm dao đã chuẩn bị từ trước, kề vào cổ và quật ngã ông Phát.
Còn Trường nhanh chóng leo lên xe chở Đạt bỏ trốn.
Ông Phát liền đến trình báo với cơ quan công an phường Thạnh Lộc, quận 12.
Qua điều tra truy xét, công an quận 12 đã bắt giữ được Đạt và Trường.
Hiện Công an quận 12 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bành Nghiệp Trường và Nguyễn Văn Đạt về tội cướp tài.